Chào quý vị khán giả đang theo dõi bản tin nhanh lúc 20 giờ của truyền hình Công an Nhân dân. Chỉ vì chút mâu thuẫn nhỏ trong lúc hát karaoke, Chu Xuân Trường, tạm trú tại huyện Văn Giang, tỉnh Hưng Yên và Bùi Anh Dũng, trú huyện Lạc Sơn, tỉnh Hòa Bình đã xảy ra xô xát khiến Dũng tử vong. Quá trình điều tra.
Dũng và Trường đều là công nhân lao động thời vụ tại dự án khu đô thị Vinhome Ocean Park 2 thuộc địa phận hai xã Long Hưng và Nghĩa Trụ, huyện Văn Giang. Sáng ngày 18 tháng 9, sau khi ăn sáng, Trường và Dũng cùng với một số công nhân khác đi hát karaoke và xảy ra mâu thuẫn dẫn đến xô xát.
Trường đã dùng con dao chuẩn bị từ trước đâm trúng vào ngực trái của Dũng khiến nạn nhân tử vong.
Sau khi gây án, đối tượng Trường đã đến cơ quan công an đầu thú.
Liên quan đến vụ án gây rúng động dư luận, người chồng chém lìa hai tay vợ tại Đồng Nai.
Hôm nay, Công an huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai đã khởi tố bị can, bắt tạm giam 4 tháng đối với Thái Xuân Bình, 34 tuổi, trú huyện Long Thành để điều tra về tội cố ý gây thương tích.
Cơ quan điều tra xác định vào khoảng 13 h 20 chiều ngày 13 tháng 9, Bình nghi ngờ vợ mình ngoại tình nên hai bên xảy ra mâu thuẫn cãi vã.
Trong lúc tra hỏi, người vợ đã thừa nhận có tình cảm với người khác nên Bình đã dùng dao chém nhiều nhát khiến người vợ bị đứt lìa tay phải và gần đứt lìa cánh tay trái.
Sau đó Bình gọi điện cho người thân đến chở vợ đi cấp cứu, còn Bình đến công an xã Tam An đầu thú.
Riêng tay phải của nạn nhân không thể nối lại, có tỷ lệ thương tật 61.
Một vụ tai nạn lao động do điện giật vừa xảy ra tại công trình xây dựng trên quốc lộ 14 thuộc khu phố Phú Cường, phường Tân Phú, thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước.
Vào khoảng 7 giờ 30 phút sáng nay, nữ công nhân tên Hồng, 40 tuổi, trú thành phố Đồng Xoài.
Cùng với nhóm thợ đang thực hiện thi công xây dựng một căn nhà trên đường quốc lộ mười bốn.
Trong quá trình chị Hồng cùng với một người thợ khác đưa thép lên trên lầu 1 của căn nhà.
Bất ngờ mọi người nghe tiếng nổ lớn, vụ việc khiến chị Hồng bị điện giật, cháy quần áo, dòng điện sau đó được ngắt kịp thời.
Các công nhân đã đưa chị Hồng đi cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bình Phước trong tình trạng bỏng nặng nửa người cùng hai bàn tay.
Tối qua rạng sáng nay, lực lượng chức năng của Ủy ban nhân dân quận Hoàn Kiếm.
Thành phố Hà Nội đã kiểm tra hoạt động phòng chống cháy nổ tại các cơ sở karaoke trên địa bàn.
Theo Ủy ban nhân dân quận Hoàn Kiếm, trên phố Phúc Tân có 26 phòng hát karaoke được cấp phép.
Nhưng thực tế ghi nhận tới 46 phòng, vượt nhiều so với giấy phép được cấp.
Trước đó, các cơ sở này đã được tuyên truyền yêu cầu tạm đóng cửa phòng hát chưa được cấp phép.
Tuy nhiên hiện nay mới có 6 phòng đã tháo rỡ toàn bộ thiết bị bên trong.
Phòng hát còn lại đã tháo rỡ nhưng chưa triệt để theo yêu cầu của cơ quan.
Chức năng. Theo thông tin từ Sở Y tế Thành phố Hồ Chí Minh, tính từ đầu năm 2022 đến nay,
Trên địa bàn đã có 21 trường hợp tử vong do sốt xuất huyết, tăng 17 trường hợp so với cùng kỳ năm ngoái.
Hiện có 1.258 trường hợp đang điều trị tại các bệnh viện, trong đó có 915 ca cư trú tại thành phố. Trong.
Số 1.258 ca đang điều trị tại bệnh viện có 732 ca là người lớn.
Có 18 ca phụ nữ mang thai.
526 ca trẻ em, 111 trường hợp sốt xuất huyết nặng đang được điều trị, 7 ca đang lọc máu.
Đáng chú ý là tính đến nay, tại thành phố đã ghi nhận 21 trường hợp tử vong do sốt xuất huyết, tăng 17% so với cùng kỳ năm ngoái.